Sau khi Iran và các cường quốc thế giới đạt được thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Các công ty nước ngoài cần thúc đẩy hợp tác với Tehran.
Sau rất nhiều năm họ bị cấm làm ăn hoặc bị phạt nặng nếu vi phạm các lệnh cấm vận.
Ông Obama đánh giá, tính đến thời điểm hiện tại,
Thỏa thuận hạt nhân với Iran được coi là thành công.
Song sẽ cần thời gian để nước Cộng hòa Hồi giáo này tái hòa nhập nền kinh tế toàn cầu.
Tehran cũng cần phải chứng tỏ là một điểm đến đầu tư an toàn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.